Tuy nhiên, tình trạng ngập nước, ách tắc giao thông, ô nhiễm môi trường cũng gia tăng cùng với quá trình đô thị hóa.
Nếu không được xử lý tốt, đây sẽ là những yếu tố kìm hãm sự phát triển.
Ảnh hưởng đến quá trình thực hiện đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố thông minh.
Vấn đề chống ngập tiếp tục được Đảng bộ và chính quyền thành phố hết sức quan tâm.
Tìm giải pháp tháo gỡ điểm nghẽn về hạ tầng trong công tác chống ngập.
Đây sẽ là nội dung được đề cập trong một câu chuyện đô thị tuần này.
Một công nghệ thông minh trong phần tiếp theo của chương trình sẽ là phóng sự về tiện ích của thanh toán không tiền mặt.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Đường phố ngập sâu, xe chết máy la liệt là cảnh tượng trên nhiều cung đường tại thành phố Hồ Chí Minh những ngày qua.
Sau vài trận mưa đầu mùa.
Câu chuyện ngập nước, kẹt xe lâu nay trở thành nỗi bức.
Xúc của mỗi người dân đang sinh sống và làm việc tại thành phố này.
Nào chạy được nữa. Nguyên nhân của tình trạng ngập nước trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có nhiều.
Do lịch sử, do con người, do cả quản lý quy hoạch nhà nước và ý thức người dân.
Song có một thực tế hiện nay là việc lấn chiếm hệ thống thoát nước đang diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, quy hoạch tổng thể hệ thống thoát nước tp hcm.
Đến năm 2020, khu vực trung tâm cần có 6.000 km cống các loại.
Nhưng hiện nay hệ thống cống chỉ đạt gần 70%, tương đương 4.176 km.
Chúng ta triển khai cái đô thị hóa cũng như cái liên quan đến cái chuyển động lòng đất.
Thì mặt đất nhiều nơi thành phố nó đang lún xuống.
Như vậy nước lên mưa nhiều mà đất lún xuống.
Thì cái nguy cơ ngập là nó tăng lên là tất yếu.
Các công trình để mà giảm ngập.
Thoát nước phải đảm bảo tính khoa học, phải có hiệu quả thực sự.
Chúng tôi chẳng hạn như chúng ta thấy một cái khu vực có cái đường đi qua mà nó ngập.
Nếu chúng ta mà xây đường cao lên ấy, là chỉ giải quyết đường không ngập thôi.
Còn nhà dân hai bên là sẽ ngập thêm.
Vì nó không có chỗ thoát nước, bản chất không có.
Sau này phải nói cho chính xác.
Dự án là nâng đường, còn dự án chống ngập là khác nhau.
Thoát nước cục bộ.
Ở cái nước cũng làm cái này.
Tức là ở các cái sân.
Vườn hoặc bên lề các đường đi hoặc trong các vườn cây thì họ thoát nước xuống cái hầm ở dưới mặt đất.
Đất nó thấm xuống đó.
Rồi sau họ bơm nước lên để tưới cây làm việc khác.
Thì chúng ta có làm cái thí nghiệm ở Thủ Đức đang làm thử đấy.
Để đạt được mục tiêu hạn chế ngập lụt.
Thành phố bố trí vốn đầu tư xây dựng cho 65 dự án chống ngập với tổng kinh phí khoảng 2.000 tỷ đồng.
các dự án chống ngập giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Ưu tiên tập trung giải quyết dứt điểm tình trạng ngập nước tại khu vực trung tâm thành phố.
Đồng thời cải thiện môi trường nước.
Tăng không gian trữ nước và tạo cảnh quan đô thị.
Góp phần cải thiện đời sống dân sinh, bảo vệ môi trường.
Năm 2020 cũng là năm thứ tư thành phố thực hiện chương trình giảm ngập nước giai đoạn 2019.
Giai đoạn nước rút triển khai thực hiện các dự án nhằm hoàn thành mục tiêu xóa giảm ngập.
Tuy nhiên, để tình trạng ngập nước được giải quyết hiệu quả.
Thành phố cần thực hiện đồng bộ nhiều dự án.
Vừa phải cải tạo, nạo vét đối với hệ thống cống thoát.
Khơi thông, mở rộng dòng chảy cho các kênh, rạch dẫn về các sông chính.
Nhằm giải quyết thoát nước tốt phía trong khu vực đê bao.
Và sớm đưa vào vận hành các trạm bơm để giải quyết bơm nước ra ngoài khu vực đê bao.
Khi có triều cường và kết hợp bơm nước khi có mưa.
Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đang chỉ đạo cho ban quản lý hạ tầng đô thị.
Thực hiện cái việc mà điều chỉnh hai cái quy hoạch.
Quy hoạch chống ngập của thành phố và cái quy hoạch thủy lợi của thành phố.
Sau khi mà có cái quy hoạch này thì thành phố sẽ tập trung nguồn lực.
Để đầu tư các dự án, các hệ thống theo quy hoạch.
Cái khó khăn mà rất là lớn mà trong cái quá trình đầu tư hệ thống là cái nguồn lực. Thực ra cái nguồn lực mà ngân sách.
Để đầu tư cho hệ thống.
Thoát nước của thành phố thì mới chỉ đạt khoảng 25 26% so với lại yêu cầu.
Cho nên là việc huy động các cái nguồn lực để đầu tư cái hệ thống này là một việc hết sức quan trọng.
Tất nhiên thành phố sẽ huy động các cái nguồn lực của ngân sách.
Nguồn lực của xã hội để tham gia, ví dụ như các cái hình thức đầu tư đối tác công tư PPP.
Để tham gia các dự án chống ngập lớn của thành phố.
Đối với mục tiêu xây dựng đô thị thông minh của thành phố Hồ Chí Minh.
Việc báo và quản lý ngập bằng phần mềm là những bước đi đầu tiên.
Trong một tổng thể hoàn chỉnh của một thành phố được quản lý, kiểm soát bằng công nghệ trong tương lai không xa.
Phần mềm do công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên thoát nước đô thị tp hcm thiết kế thông báo ngập nước.
Triều cường, các điểm đang mưa hoặc chuẩn bị có mưa trên toàn địa bàn thành phố.
Nhờ đó mà nhiều người có thể né các điểm ngập và né luôn cả kẹt xe do ngập.
Thông qua 34 camera, 42 trạm đo ngập tự động, 6 điểm đo triều tự động, 11 trạm đo mưa tự động.
Các phần mềm theo dõi dự báo thời tiết trong nước và quốc tế.
Có thể nói, chống ngập là yêu cầu cấp bách đối với đô thị đông dân nhất cả nước.
Do đó rất cần sự chung tay từ nhiều phía, sự hỗ trợ tích cực của nhà nước.
Sự đồng lòng của người dân thành phố trong ý thức giữ gìn môi trường sống.
Để thành phố Hồ Chí Minh trở thành nơi đáng sống nhất, trở thành thành phố thông minh.
Phải gương mẫu đi đầu trong việc là áp dụng các giải pháp công nghệ thanh toán không dùng tiền mặt.
Đặc biệt là phải rà soát lại các quy trình, rà soát lại các cái giải pháp công nghệ.
Để đồng bộ với cái sự hợp tác với ngân hàng nhà nước, kho bạc nhà nước và các ngân hàng thương mại.
Chứ không để mỗi một nơi làm khác nhau.
Như vậy nó có thể là vẫn không thanh toán bằng tiền mặt.
Nhưng mà giải pháp công nghệ này nó không đồng bộ, nó vẫn dẫn đến là lãng phí và không tiết kiệm.
Thông qua các ứng dụng QR code, ví điện tử hay thẻ tính dụng.
Việc thanh toán không dùng tiền mặt an toàn hơn bởi nó được bảo vệ qua hệ thống ngân hàng.
Các ứng dụng bảo mật vân tay hay nhận dạng khuôn mặt.
Thưa quý vị, để đánh giá thành phố thông minh.
Phải dựa trên mức độ thông minh của cơ sở hạ tầng tác động lên các lĩnh vực giao thông, y tế, xây dựng.
Ngoài ra, thành phố thông minh là thành phố có thể sử dụng dữ liệu.
Để cải thiện mức độ hài lòng của cư dân, du khách và lực lượng lao động.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị.
Những hiến kế của quý vị về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở.
Mong được gửi về qua hộp thư đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào hai mươi h hai mươi phút thứ năm tuần sau
xin kính chào tạm biệt